Thưa quý vị, mỗi miền của đất nước lại đón ngày đầu tiên của năm mới với hình thái thời tiết khác nhau.
Bắc Bộ thì rét đậm rét hại, mưa vài nơi, vùng núi có khả năng băng giá và mưa lạnh.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 7 đến 13 độ.
Trung Bộ có mưa rào rải rác, trời lạnh và rét.
Và do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục được bổ sung nên rét đậm và rét hại ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Tiếp tục xảy ra và kéo dài đến khoảng ngày 4 tháng 2.
Thế còn đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì chiều tối và đêm mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng đẹp.
Và quý vị có thể liên tục theo dõi diễn biến tình hình thời tiết để có những chuyến xuất hành du xuân thuận lợi và an toàn.